Thực hiện chỉ đạo của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Thọ.
Khi hồ thủy điện Hòa Bình mở cửa xả đáy trong ngày 18 và ngày 19 tháng 7.
Các địa phương vùng hạ du trên địa bàn đã chủ động triển khai các biện pháp.
Nhằm hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại có thể xảy ra.
Theo đó, vào hồi 18 h ngày 18 tháng 7, hồ Thủy điện Hòa Bình đã tiến hành mở một cửa xả đáy.
Và đến 6 giờ sáng ngày 19 tháng 7 tiếp tục mở thêm cửa xả đáy thứ hai.
Điều này khiến mực nước sông Đà tại vùng hạ du đã dâng lên đáng kể.
Nhận định mức nước sẽ tiếp tục dâng lên cao hơn.
Nên các tổ vận hành của xí nghiệp thủy nông Thanh Thủy đã triển khai nhiều biện pháp.
Nhằm bảo đảm an toàn cho các máy bơm giã chiến ven sông.
Và sẵn sàng phương án bơm tiêu để phòng mưa lớn gây ngập úng.
Xí nghiệp Thủy nông Thanh Thủy đã triển khai tổ chức anh em công nhân.
Đã đi kiểm tra và những cái chỗ điểm của cái trạm bơm máy mà dã chiến.
Chúng tôi đã cho kéo.
Máy để đưa lên cái vùng an toàn, không bị ngập úng.
Và đồng thời chúng tôi sẽ thường trực 24/24 khi có lệnh của Ủy ban nhân dân huyện.
Cũng như của đơn vị, chúng tôi sẵn sàng giải quyết toàn bộ tình huống có thể xảy ra.
Sau khi hồ thủy điện Hòa Bình phải mở cửa xả đáy do mưa lớn kéo dài của cơn bão số 2.
Đã khiến nhiều tỉnh, thành phố vùng hạ du sông Đà, trong đó có tỉnh Phú Thọ chịu ảnh hưởng.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Thanh Thủy.
Nếu mực nước.
Sông Đà dâng lên báo động 3 thì sẽ gây ngập úng cho từ 2.500 đến 3.000 hectare lúa hoa màu.
Tại 7 xã trên địa bàn, nguy hiểm hơn là hàng chục hộ dân nuôi cá lồng trên sông Đà sẽ bị đe dọa.
nói tóm lại là qua cơn bão và mưa vừa rồi thì lồng bè nhà tôi là an toàn không có vấn đề gì xảy ra
Để cho nó an toàn. Thì nói tóm lại là qua cơn bão mưa vừa rồi thì lồng bè nhà tôi là an toàn, không có vấn đề gì xảy ra. Công tác chuẩn bị và cũng như công tác phòng chống là chúng tôi cơ bản đã đáp ứng theo cái kế hoạch ban đầu.
Và đặc biệt nhất là một số tức là ở các địa phương, tức là còn một số cái sa chặn chặn ở trên các ngòi tiêu.
Lạch tiêu thì chúng tôi đã yêu cầu là có tháo dỡ toàn bộ, nên gọi là riêng về cái hoàn lưu của cơn bão số 2.
Và đặc biệt là khi mà xả cửa xả đáy của đập thủy điện Hòa Bình thì là cơ bản là trên địa bàn huyện Thanh Thủy, tức là coi là đảm bảo.
Tức là an toàn chứ không có phải gây ra bất ngờ hoặc là người dân người ta không chủ động được, thế nên hoàn toàn là có cái tư thế chủ động. Tùy theo diễn biến của mưa lũ thượng nguồn, hồ thủy điện Sông Đà có thể tiếp tục mở thêm các cửa xả đáy.
Để hạn chế thấp nhất thiệt hại do úng lụt sạt lở gây ra, ngành chức năng và các địa phương của tỉnh Phú Thọ.
Cần phải chủ động ứng phó kịp thời khắc phục hậu quả do thiên tai gây ra.
Mục tiêu trên hết là phải bảo đảm an toàn về tính mạng và tài sản cho nhân.